Vào dạng sáng nay ngày 31 tháng 7, tổ công tác phòng chống đua xe trái phép thuộc Công an tỉnh Tiền Giang.
Đã ngăn chặn và tiến hành vây bắt các đối tượng đua xe kéo trái phép trên quốc lộ 1 đoạn thuộc địa bàn xã Phước Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng điều khiển phương tiện bỏ chạy theo nhiều hướng khác nhau.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã khống chế và tạm giữ 24 đối tượng cùng 17 xe mô tô, trong đó có 4 xe đã thay đổi kết cấu.
Các đối tượng cùng phương tiện được đưa về phòng cảnh sát giao thông làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận hành vi tụ tập để chuẩn bị đua kéo xe trái phép và cổ vũ đua xe trái phép.
Thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.